Dù đang là nước có số người nhiễm COVID-19 nhiều thứ hai thế giới chỉ sau Trung Quốc.
Với hơn 7.000 ca nhiễm và 50 người tử vong.
Song tại Hàn Quốc, người dân nước này vẫn sử dụng các phương tiện giao thông công cộng để đi lại.
Tuy nhiên họ đã nâng cao hơn ý thức tự bảo vệ mình và những người xung quanh.
Tại Hàn Quốc, hai phương tiện giao thông phổ biến nhất là xe buýt do tư nhân quản lý.
và tàu điện ngầm do cơ quan nhà nước điều hành.
Các phương tiện này đã tạo nên một hệ thống phương tiện giao thông công cộng thuộc diện hiện đại nhất thế giới.
Và được nhiều người dân Hàn Quốc lựa chọn bởi sự thuận tiện cũng như chi phí thấp.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát và lây lan nhanh chóng.
Người dân nước này vẫn không từ bỏ thói quen hàng ngày là sử dụng các phương tiện giao thông công cộng để di chuyển.
Tôi thường sử dụng phương tiện giao thông công cộng để đi lại hàng ngày.
Tôi sợ bị lây nhiễm SARS-CoV-2 nên đeo khẩu trang để phòng tránh.
Tôi thấy 99% người dân đã đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tất nhiên theo thống kê.
Số lượng người đi các phương tiện giao thông công cộng hiện nay có phần ít hơn so với trước.
Một phần do các trường học và công xưởng đóng cửa.
Phần khác do có những người được khuyến khích làm việc online tại nhà.
Điều căn bản là người dân Hàn Quốc không quá hoang mang và hoảng sợ giữa thời điểm dịch bệnh bùng phát.
Mà thay vào đó, họ thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng tránh được chính phủ khuyến cáo.
Như đeo khẩu trang và giữ vệ sinh chung để tự bảo vệ mình và cộng đồng.